dung lượng chứa của các trung tâm dữ liệu tăng gần năm lần

hiện nay chúng ta đang đứng đầu đông nam á về chi tiêu cho các dịch vụ công nghệ điện toán đám mây với mức tăng trưởng sáu mươi bốn bốn mỗi năm

người quản trị chỉ cần cấu hình trên server và app đến một trăm linh các máy là xong rất là nhanh gọn

Cho các dịch vụ công nghệ điện toán đám mây với mức tăng trưởng 64,4% mỗi năm. Một người Việt Nam chi 1,7 đô la Mỹ một năm cho các dịch vụ về công nghệ này. Hiện công nghệ điện toán đám mây đang được các cá nhân, doanh nghiệp, cơ quan tại Việt Nam ứng dụng rất nhiều vào các lĩnh vực như giao thông, y tế, bán lẻ hay quản trị doanh nghiệp. Thứ nhất là máy tính ảo thì lưu trữ dữ liệu ở trên cloud, do đó là người dùng là không lo việc mà mất mát dữ liệu do hỏng ổ cứng hay là do bị mất điện. Cái thứ hai là người quản trị IT thì không phải đến từng máy để cấu hình cài đặt nữa, mà khi triển khai các chính sách an toàn thông tin thì người quản trị chỉ cần cấu hình ở trên server và áp đến 100% các máy là xong, rất là nhanh gọn. Và
Thứ ba là đối với nhà quản lý doanh nghiệp thì sẽ tiết kiệm được chi phí vận hành khai thác hàng tháng, vì là sẽ giảm chi phí điện và chi phí nhân sự vận hành IT. Cái thứ tư là đối với người dùng cuối thì là do là máy tính ảo lưu trữ dữ liệu trên cloud, do đó nên là không nhất thiết phải ngồi văn phòng làm việc mà có thể truy cập ở mọi lúc mọi nơi phục vụ cho nhu cầu làm việc của mình.

Sản phẩm đến với khách hàng thường xuyên.
Người chủ của đơn vị này đã tìm hiểu và sử dụng phần mềm quản lý bán hàng online.
Dựa trên nền tảng điện toán đám mây của công ty cổ phần công nghệ Sapo.
Thay cho việc quản lý truyền thống trước đây.
Với phần mềm này giúp cho chủ doanh nghiệp không cần đầu tư nhiều về chi phí.
Không cần am hiểu nhiều về công nghệ.
Vẫn dễ dàng xử lý được đơn hàng trong thời gian ngắn nhất.
Ngoài ra, phần mềm này còn giúp người chủ nắm bắt được các hoạt động kinh doanh từ xa.
Thông qua báo cáo trên ứng dụng trên di động.
Hoặc trên trình duyệt web được gửi về liên tục.
Qua đó mỗi khi không có mặt tại cửa hàng vẫn có thể theo dõi.
Quản lý được số lượng hàng, thời gian giao hàng cũng như những phản hồi của khách hàng về sản phẩm.
Chỉ cần với một thiết bị điện tử kết nối internet.
Ở trên phần Sapo Social ấy, thì có cái phần quản lý tồn kho và tạo đơn hàng.
Rất là linh hoạt ở trên một màn hình luôn.
Là vừa phản hồi khách hàng, mình có thể vừa tạo đơn và vừa check kho để cho khách.
Sau khi mà mình tạo đơn xong thì hệ thống có gửi tự động một cái hóa đơn cho khách hàng.
Thì việc đấy thì khách hàng có thể theo dõi được đơn hàng mà mình lập cho khách như thế nào và giá tiền bao nhiêu.
Trước đây thì mình quản lý ở trên file Excel ấy, thì vừa lâu mất thời gian và nó không chính xác.
Mặc dù việc dùng phần mềm không bản quyền còn phổ biến tại Việt Nam.
Lo ngại về chất lượng dịch vụ điện toán đám mây.
Cũng như vấn đề bảo mật an toàn thông tin là những khó khăn, thách thức trong việc phát triển công nghệ này tại Việt Nam.
Tuy nhiên, điện toán đám mây và dữ liệu lớn đang là những nền tảng công nghệ.
Được ứng dụng nhiều nhất trong các hệ thống quản trị doanh nghiệp.
Giúp các doanh nghiệp nâng cao hiệu suất công việc và xử lý giám sát hoạt động thông suốt.
Vì vậy, việc ứng dụng công nghệ này là một xu thế không thể đảo ngược.
Trong bối cảnh phát triển mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Do đó, không có cách nào khác là tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân phải thích nghi và hình thành nhận thức.
Cũng như công cụ để tăng cường bảo mật an toàn.
Đến thời điểm hiện tại thì các hình thức sử dụng cái dịch vụ trên nền tảng điện toán đám mây.
Đã khá là phổ biến và việc thuyết phục khách hàng cũng dễ dàng hơn rất nhiều.
Thì bây giờ với cái tập khách hàng đang tin tưởng sử dụng các sản phẩm của DKT nó lên đến hàng chục nghìn rồi.
Các cái bài toán mà chúng tôi gặp phải nó lại quay sang là những cái vấn đề liên quan đến việc phát triển các tính năng.
Làm sao để những cái tính năng mới hay là những tính năng thay đổi đấy nó phải phù hợp với đa số những người dùng.
Vấn đề thứ hai đối với cả các cái đơn vị cung cấp dịch vụ điện toán đám mây cần phải quan tâm.
Đấy chính là cái sự an toàn về dữ liệu của người dùng.
Sự ổn định của hệ thống, đấy là những vấn đề mà khách hàng khi sử dụng các dịch vụ điện toán đám mây họ quan tâm nhất.
Theo số liệu thống kê, tại Việt Nam, các công ty trong nước vẫn chiếm thị phần lớn nhất trong lĩnh vực điện toán đám mây.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn là một thị trường hấp dẫn đối với các nhà cung cấp đến từ nước ngoài như là Microsoft và Amazon.
Chính vì vậy, các cấp có thẩm quyền cần chú trọng phát triển cơ sở hạ tầng.
Có một chính sách ưu tiên cho điện toán đám mây nhằm kích hoạt quá trình chuyển đổi số.
Thông qua ứng dụng dữ liệu lớn.
Các doanh nghiệp, tổ chức cần có chiến lược nghiên cứu, đầu tư, nâng cấp các ứng dụng công nghệ điện toán đám mây.
Để nâng cao hiệu quả sản xuất, kinh doanh nếu không muốn đánh mất lợi thế.
Thứ nhất là đối với khách hàng chính phủ, khách hàng doanh nghiệp lớn thì chúng tôi sẽ xây dựng giải pháp và triển khai dưới dạng là trọn gói, bao gồm cả thiết bị, hạ tầng, giải pháp và đào tạo chuyển giao cho khách hàng tự quản trị. Đấy. Còn đối với khách hàng doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Quan trọng là giá phải rẻ và tối ưu chi phí.
Đáp ứng bài toán tối ưu chi phí của doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chúng tôi sẽ triển khai cho thuê dịch vụ trả tiền hàng tháng.
Đấy là đối với cái sản phẩm máy tính ảo.
Còn về phía công ty thì chúng tôi sẽ tập trung đẩy mạnh kinh doanh theo hai hướng.
Hướng thứ nhất là chúng tôi sẽ vẫn tiếp tục đầu tư mạnh vào hạ tầng data center.
Đảm bảo vững chắc và bền vững.
Thể hiện được cái vị thế dẫn đầu của Viettel trong lĩnh vực data center ở Việt Nam.
Cái thứ hai là dựa trên cái nền tảng thế mạnh data center sẵn có.
Thì công ty sẽ xây dựng và đẩy mạnh triển khai kinh doanh các dịch vụ mới trên nền tảng cloud.
Và mục tiêu của công ty sẽ là trở thành nhà cung cấp dịch vụ cloud số 1 ở Việt Nam.
Hiện tại thì chúng tôi đã có một cái hệ sinh thái các sản phẩm cloud tương đối là đầy đủ.
Bao gồm Cloud Server, Cloud PC, chính là dịch vụ máy tính ảo chúng ta đang trao đổi.
Cloud Storage, Cloud Backup, Cloud Camera và cả dịch vụ CDN nữa.
Thì trong tương lai chúng tôi sẽ bên cạnh việc hoàn thiện tiếp các cái sản phẩm cloud chúng tôi vừa nêu trên.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục nghiên cứu và triển khai các sản phẩm mới để đáp ứng được nhu cầu của từng phân khúc khách hàng.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra.
Dần chuyển hóa toàn bộ thế giới thực thành thế giới số qua các công nghệ.
Internet vạn vật IoT, trí tuệ nhân tạo, thực tế ảo, tương tác thực tại ảo, mạng xã hội, điện toán đám mây.
Di động, phân tích dữ liệu lớn.
Điện toán đám mây đóng vai trò nền tảng kiến tạo.
Có tác động lớn đến nhịp độ và lợi thế cạnh tranh của các doanh nghiệp, các tổ chức.
Sự phát triển của điện toán đám mây được cho là yếu tố thúc đẩy tăng trưởng.
Của lưu lượng truyền dữ liệu thông qua hàng tỷ người dùng đang sử dụng các thiết bị di động.
Bởi lẽ điện toán đám mây cho phép các ứng dụng bớt lệ thuộc vào mạng hạ tầng.
Tiết kiệm cho người dùng khi không cần đầu tư vào hệ thống phần cứng.
Vì vậy, Việt Nam cần có một chiến lược đầu tư bài bản, đúng đắn.
Để có thể theo kịp với xu thế phát triển thị trường đầy tiềm năng này.